Chúc mừng đội tuyển U23 Việt Nam đã xuất sắc giành chiến thắng lịch sử trước U23 Qatar để lọt vào trận chung kết giải U23 châu Á 2000.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc bác bỏ những chỉ trích về việc Triều Tiên tham gia Olympic Pyeongchang 2018.
Quốc hội Đức Pháp kỷ niệm 55 năm ngày ký hiệp ước Elysee.
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp xã giao Bộ trưởng Quốc phòng Liên bang Nga.
Đại tướng Sergei Shoigu đang ở thăm Việt Nam theo lời mời của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng Bộ trưởng Shoigu cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Liên bang Nga sang thăm Việt Nam.
Qua ngài Bộ trưởng gửi lời thăm hỏi chân thành, lời chúc tốt đẹp nhất đến Tổng thống Liên bang Nga Putin, Thủ tướng, Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất Medvedev và ban lãnh đạo Liên bang Nga.
Tổng Bí thư khẳng định Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Hết sức coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác có hiệu quả với Liên bang Nga.
Trước sau như một, coi trọng phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Và coi đó là một trong những hướng ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Việt Nam luôn ủng hộ và mong muốn Liên bang Nga đóng vai trò to lớn hơn nữa tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Coi đây là nhân tố tích cực đối với hòa bình và ổn định trong khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Bộ trưởng Quốc phòng Việt Nam Ngô Xuân Lịch với Bộ trưởng Sergei Shoigu.
Việt Nam coi Nga là đối tác ưu tiên trong hợp tác kỹ thuật quân sự, hợp tác dựa trên tin cậy cao.
Không nhằm chống lại nước thứ ba, góp phần đảm bảo hòa bình, ổn định và phát triển bền vững.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương và trên thế giới.
Hợp tác chặt chẽ thường xuyên giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam với Bộ Quốc phòng Nga.
Và các đối tác Nga đã góp phần thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Tổng Bí thư bày tỏ tin tưởng những kết quả đạt được trong chuyến thăm chính thức Việt Nam lần này.
Của Bộ trưởng Shoigu sẽ góp phần củng cố và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Liên bang Nga, đặc biệt trong lĩnh vực hợp tác quốc phòng và kỹ thuật quân sự.
Bộ trưởng Sergei Shoigu bày tỏ vui mừng được trở lại thăm Việt Nam, cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt.
Và những tình cảm tốt đẹp.
Mà lãnh đạo và nhân dân Việt Nam dành cho đoàn.
Bộ trưởng thông báo với Tổng Bí thư một số nét lớn về tình hình Liên bang Nga gần đây.
Về kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch, đồng thời nhấn mạnh Liên bang Nga.
Luôn coi trọng, củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện.
Với Việt Nam và sẽ nỗ lực thúc đẩy thực hiện các thỏa thuận hợp tác đã ký giữa hai nước.
Trên các lĩnh vực, nhất là trong lĩnh vực hợp tác quốc phòng và kỹ thuật quân sự.
Tạo sự chuyển biến thực chất trong quan hệ song phương.
Bộ Quốc phòng Liên bang Nga sẽ hợp tác chặt chẽ với Bộ Quốc phòng Việt Nam nhằm đưa quan hệ hợp tác quốc phòng.
Giữa hai nước phát triển theo hướng lâu dài, thiết thực, hiệu quả và tin cậy.
Bộ trưởng Shoigu chúc Tổng Bí thư và nhân dân Việt Nam thu được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa.
Trong sự nghiệp bảo vệ và xây dựng đất nước Việt Nam phồn vinh giàu mạnh.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Bộ trưởng Quốc phòng Liên bang.
Sergei Shoigu đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao sự phát triển ngày càng sâu rộng.
Và hiệu quả của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Cũng như các thỏa thuận cấp cao đạt được trong các chuyến thăm lẫn nhau.
Của lãnh đạo cấp cao hai nước trong năm hai nghìn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, quan hệ hợp tác quốc phòng và hợp tác kỹ thuật quân sự.
Tiếp tục đóng vai trò quan trọng trong quan hệ giữa hai nước.
Liên bang Nga là đối tác ưu tiên trong hợp tác kỹ thuật quân sự, dựa trên sự tin cậy cao.
Góp phần đảm bảo hòa bình, ổn định và phát triển bền vững tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Và trên thế giới. Bộ Quốc phòng Việt Nam cùng với Bộ Quốc phòng Nga và các đối tác Nga đã thực hiện.
Tốt các nhiệm vụ ưu tiên, trong đó danh mục các nhiệm vụ ưu tiên Việt Nam Liên bang Nga năm hai nghìn.
Nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp.
Cùng những ý kiến đánh giá về quan hệ hai nước, Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu khẳng định.
Thông qua các chuyến thăm trao đổi của lãnh đạo cấp cao hai nước, quan hệ đối tác chiến lược toàn.
Diện Liên bang Nga Việt Nam thời gian qua đã có những bước phát triển mới.
Báo cáo về kết quả hội đàm với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Sergei Shoigu nhấn mạnh.
Bộ Quốc phòng hai nước đã kiểm điểm các lĩnh vực hợp tác, thảo luận, thống nhất các biện pháp tăng cường hợp tác.
Đóng góp tích cực vào việc củng cố, phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện.
Hai bên đã ký thỏa thuận giữa Bộ Quốc phòng hai nước về hợp tác giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc.
Phối hợp hành động trong khuôn khổ cơ chế hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng.
Hai bên đã lên kế hoạch hợp tác đến năm 2020, trong đó đặt trọng tâm vào các lĩnh vực hợp tác đào tạo.
Hợp tác kỹ thuật quân sự, tăng cường trao đổi đoàn nhằm chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực quốc phòng.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Kiểm toán Nhà nước về công tác kiểm toán.
Năm 2017. Phát biểu tại đây, Thủ tướng đã khẳng định việc lắng nghe và tiếp thu những kiến nghị của.
Kiểm toán nhà nước là việc làm đem lại nhiều lợi ích đối với đất nước và công tác điều hành của chính phủ.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chủ trương quyền lực nào.
Cũng phải được kiểm soát, cũng như tinh thần công khai minh bạch, thực hiện đúng pháp luật của chính.
Phủ. Vì thế trong mấy năm gần đây, sự phối hợp giữa chính phủ và kiểm toán nhà nước đã chặt.
Chẽ, nhịp nhàng để cùng xử lý hiệu quả các kiến nghị của kiểm toán nhà nước, nhất là trong việc.
Sửa đổi và loại bỏ những thể chế chính sách pháp luật lạc hậu, cũng như ngăn chặn xử lý, thu hồi tài.
Sản ngân sách nhà nước bị thất thoát để bổ sung nguồn lực phát triển cho quốc gia.
Trong năm 2017, Kiểm toán nhà nước đã tiến hành 257 cuộc kiểm toán trong biên độ 2016 ở nhiều.
Bộ ngành địa phương và doanh nghiệp nhà nước. Qua đó đã phát hiện nhiều sai phạm về thu chi.
Ngân sách, tuyển dụng công chức, viên chức và nhiều văn bản quy phạm pháp luật từ các nhiệm.
Kỳ trước đã lạc hậu, cần phải sửa đổi, bổ sung. Thủ tướng đề nghị Kiểm toán nhà nước đưa ra.
Danh mục những văn bản quy phạm pháp luật đã lạc hậu, đồng thời giao Bộ.
Tư pháp tiến hành rà soát để báo cáo Thủ tướng Chính phủ, chỉ đạo các bộ ngành sửa đổi hoặc.
Hủy bỏ để những bất cập này không còn gây ra thiệt hại cho nhà nước. Đối với những sai phạm đã được.
Kiểm toán nhà nước phát hiện, Thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành phải sớm xử lý nghiêm các cá nhân.
Và cơ quan đã vi phạm trên tinh thần nghiêm túc và nghiêm khắc, đồng thời tìm ra nguyên nhân của những.
Nhóm sai phạm trong sử dụng nguồn lực nhà nước, thất thoát lãng phí tài sản của nhà nước để kịp.
Thời có các biện pháp ngăn chặn hiệu quả. Thủ tướng đề nghị Thanh tra Chính phủ và Kiểm toán.
Nhà nước cần phối hợp chặt chẽ hơn nữa để từ năm nay không còn tình trạng trồng chéo và trùng lắp.
Trong thanh tra và kiểm toán ở các đơn vị và địa phương. Kiểm toán nhà nước phải tích cực đấu.
Tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực trong các đoàn kiểm toán, đi cùng với rút ngắn thời gian.
Kiểm toán và ban hành kết luận kiểm toán. Đối với những công trình lớn phức tạp thì cần có.
Kế hoạch kiểm toán từ sớm để kịp thời chấn chỉnh những sai phạm, chứ không để xảy ra sai phạm.
Hay công trình hoàn thành rồi mới tiến hành kiểm toán.
Thưa quý vị, sáng nay, gặp mặt cán bộ hưu trí của Văn phòng Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã bày tỏ sự trân trọng đối với thành tích, đóng góp của các đồng chí cho sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Của dân tộc, đặc biệt là đóng góp xây dựng chính phủ, xây dựng văn phòng chính phủ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng nhấn mạnh.
Thời gian qua, Văn phòng Chính phủ đã làm tốt nhiệm vụ được giao, công tác tham mưu tổng hợp giúp.
Việc Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ kịp thời, hiệu quả. Có việc những năm trước chưa làm được nhiều.
Thì thời gian gần đây đã làm tốt, đó là công tác kiểm tra, đôn đốc việc thực hiện chỉ đạo điều hành.
Của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ để dần khắc phục tình trạng bắn chỉ thiên.
Muốn làm cũng được, không làm cũng được.
Cơ quan khác cùng với những nghị quyết số 19 35 của Chính phủ về tạo môi trường đầu tư kinh doanh, thì Văn phòng Chính phủ đã tham mưu cho Thủ tướng Chính phủ, cho Chính phủ ra được nhiều nghị quyết để giải phóng sức sản xuất.
Và năm 2017 vừa qua chúng ta đã cắt giảm trên 5.000 thủ tục hành chính để tạo ra cái môi trường đầu tư kinh doanh.
Hướng tới nhóm đầu của ASEAN và trong số tiêu chuẩn hướng tới nhóm đầu của OECD trong thời gian đến.
Và ngay đầu năm này chúng tôi đã tại nghị.
Nghị định số 8 ngày 15 vừa qua chúng tôi đã cắt.
và ngày mười năm vừa qua chúng tôi đã cắt luôn sáu trăm bảy mươi năm điều kiện kinh doanh của bộ công thương
Để giải phóng sức sản xuất cho doanh nghiệp và người dân của chúng ta.
Thủ tướng cho biết, Văn phòng Chính phủ cũng đã áp dụng công nghệ thông tin trong quản lý điều hành.
Và bây giờ chủ yếu xử lý hồ sơ công việc qua mạng là chính.
Nội bộ Văn phòng Chính phủ đoàn kết thống nhất, đẩy mạnh chống tham nhũng tiêu cực.
Củng cố cơ sở vật chất.
Thủ tướng cho rằng còn nhiều việc để xây dựng một chính phủ điện tử gần dân.
Phục vụ dân tốt hơn. Nhiều việc để chúng ta tiếp tục xây dựng một chính phủ điện tử, chính phủ gần dân, phục vụ nhân dân tốt hơn. Trong hội nhập quốc tế, bất cứ chính phủ nào cũng đặt ra vai mình những gánh nặng đối với đất nước. Thì văn phòng chính phủ là cơ quan giúp việc phải làm tốt hơn công việc này, khắc phục những cái tồn.
Nói chuyện với các đồng chí hưu trí về tình hình kinh tế xã hội của đất nước.
Thủ tướng cho biết.
Thời gian qua, chúng ta đạt nhiều kết quả đáng mừng.
Dự trữ ngoại hối hiện đạt gần 56 tỷ đô la Mỹ.
Không khí lao động sản xuất làm ăn của người dân tốt hơn.
Đồng tiền Việt Nam thuộc nhóm ổn định nhất khu vực châu Á.
Kinh tế vĩ mô được giữ vững.
Tuy đạt được một số kết quả ban đầu, nhưng người dân vẫn còn nghèo.
Đất nước còn nhiều khó khăn, thử thách.
Khả năng chống chịu của nền kinh tế Việt Nam đối với thế giới còn nhiều bất cập.
Nhiều vấn đề đặt ra.
Thủ tướng nhấn mạnh, trong năm hai nghìn.
Chính phủ đã đưa ra phương châm 10 chữ trong điều hành.
Với 242 nhiệm vụ cụ thể cho từng cấp từng ngành.
Kịch bản tăng trưởng được đưa ra cụ thể.
Để làm rõ trách nhiệm cá nhân của từng cấp từng ngành.
Thủ tướng mong muốn các đồng chí cán bộ hưu trí.
Với trí tuệ, tâm huyết, tiếp tục đóng góp xây dựng chính phủ.
Xây dựng văn phòng chính phủ.
Để Văn phòng Chính phủ.
Thực sự xứng đáng là cơ quan tổng hợp.
Giúp việc Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ nặng nề.
mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Hôm nay tại Thanh Hóa.
Thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Đã tổ chức hội nghị với chủ đề.
Đổi mới, nâng cao chất lượng kỳ họp Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi.
Chia sẻ nhiều kinh nghiệm thực tế.
Trong việc nâng cao chất lượng kỳ họp.
Hội đồng nhân dân tại địa phương.
Các tham luận, các ý kiến phát biểu của đại biểu cho thấy.
Việc tổ chức kỳ họp của Hội đồng Nhân dân.
Các cấp ở nhiều địa phương thời gian qua.
Đã có nhiều đổi mới.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được.
Kỳ họp của Hội đồng Nhân dân các tỉnh.
Cũng còn không ít hạn chế vướng mắc.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Một số vấn đề liên quan đến đổi mới việc tổ chức.
Các kỳ họp Hội đồng Nhân dân.
Đổi mới công tác thẩm tra các báo cáo.
Dự thảo nghị quyết rút ngắn thời gian.
Trình bày các báo cáo, dành nhiều thời gian.
Cho thảo luận, tranh luận, chất vấn.
Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh yêu cầu.
Nâng cao vai trò của đại biểu Hội đồng nhân dân.
Trong thảo luận quyết định các nội dung quan trọng.
Tại kỳ họp, các đại biểu Hội đồng nhân dân.
Cũng phải nâng cao ý thức, trách nhiệm và trình độ.
Để thực hiện đầy đủ chức năng, nhiệm vụ.
Quyền hạn của người đại biểu, đại diện.
Cho ý chí nguyện vọng của cử tri.
Thưa quý vị, hàng triệu người yêu bóng đá Việt Nam.
Trong đó có chúng tôi hiện đang vỡ òa.
Trong sung sướng khi lần đầu tiên trong lịch sử.
U23 Việt Nam đã giành được chiến thắng.
Vào chung kết giải châu Á.
Trong một trận đấu mà U23 nước ta.
Đã chơi không hề kém cạnh.
Trước đối thủ Qatar.
Ngay khi bàn thắng gỡ hòa 1-1.
Không khí đã vỡ òa trên khắp cả nước.
Một niềm tin tuyệt đối rằng đội tuyển.
Của chúng ta sẽ đi vào chung kết.
Và giành được chức vô địch.
Cả hai lần bị dẫn trước trong hiệp chính.
Nhưng đều gỡ hòa ngoạn mục.
Giây phút Quang Hải ghi siêu phẩm thứ hai.
Gỡ hòa tỷ số 2-2 đã khiến cho không khí.
Từ các công sở đến các nhà hàng, quán cà phê.
Hay cả trên các lòng đường khắp nơi.
Đều bùng cháy.
Bàn thắng lịch sử của Văn Thanh.
Trong loạt đá luân lưu thứ năm.
Đã làm triệu con tim vỡ òa.
Đã rất lâu rồi, người hâm mộ cả nước.
Mới được sống lại những phút giây xúc động.
Với tinh thần dân tộc như vậy.
Và lần đầu tiên, đội tuyển U23 Việt Nam.
Đã lọt vào chung kết U23 châu Á.
Và ngay lúc này chúng ta sẽ cùng ăn mừng.
Và chờ đợi một chiến thắng vĩ đại hơn.
Của đội tuyển U23 Việt Nam.
Trong trận chung kết.
Và ngay sau đây thì xin mời.
quý vị và các bạn
và quý vị khán giả hãy cùng đến với
Không khí ăn mừng chiến thắng của U23 Việt Nam.
Tại thủ đô Hà Nội.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, ngay sau chiến thắng của đội tuyển Việt Nam.
Thì các cổ động viên đã đổ ra đường.
Để ăn mừng chiến thắng.
Lịch sử này.
Hà Nội chật cứng người hâm mộ.
Với cờ đỏ sao vàng trên đầu.
Những tiếng hô vang đang vang dội khắp trên các tuyến phố.
Tiếng còi xe, tiếng reo hò và những khúc ca.
Chiến thắng rộn vang trên đường phố.
Mang lại cảm xúc đặc biệt cho người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Các thành phố lớn hứa hẹn lại có một đêm.
Thức trắng, nghẹt thở cùng với những niềm vui.
Như vậy, sau chiến thắng trước đội tuyển U23 Qatar.
Đội tuyển U23 Việt Nam sẽ bước vào trận chung kết.
Với đội thắng trong cặp đấu giữa U23 Hàn Quốc.
và U23 Uzbekistan sẽ diễn ra trong ít phút tới.
Ngay sau khi đội tuyển U23 Việt Nam.
Giành chiến thắng ấn tượng 6-5.
Sau loạt đá luân lưu đầy nghẹt thở.
Trước đội U23 Qatar.
Và lần đầu tiên giành quyền.
Vào trận chung kết của giải vô địch U23 châu Á.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp.
Gọi điện thoại tới Tổng thư ký.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam Lê Hoài Anh.
Đang có mặt tại Trung Quốc.
Chúc mừng huấn luyện viên Park Hang-seo.
Và toàn bộ đội tuyển U23 Việt Nam.
Bày tỏ sự xúc động và khen ngợi.
Tinh thần thi đấu đầy quật cường và quả cảm.
Của các chàng trai U23 Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định.
Chiến thắng lịch sử này là một sự kiện.
Hết sức có ý nghĩa đối với đất nước.
Và đi vào lịch sử bóng đá của nước nhà.
Đem lại niềm tự hào lớn lao cho người hâm mộ.
Thủ tướng đã giao cho Bộ trưởng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Có hình thức khen thưởng kịp thời và xứng đáng.
Dành cho huấn luyện viên Park Hang-seo.
Và các cầu thủ của đội tuyển U23 Việt Nam.
Thưa quý vị.
Ngay trong lúc này, sự hân hoan.
Và niềm hạnh phúc của tất cả người dân Việt Nam.
Đang lan tỏa khắp mọi phố phường.
Người dân cả nước đang cùng vỡ òa.
Trong niềm vui chung của cả dân tộc.
Trước chiến thắng lịch sử của đội tuyển bóng đá.
Quốc gia Việt Nam. Ngay sau đây.
Sẽ là những ghi nhận của phóng viên thời sự.
Truyền hình Nhân dân của các cổ động viên.
Tại thủ đô.
Sau 90 phút thi đấu chính thức.
Và hai hiệp phụ U23 Việt Nam và U23 Qatar.
Bước vào loạt đá luân lưu.
Căng thẳng và hồi hộp.
Giây phút Văn Thanh ghi bàn quyết định.
Không khí của các cổ động viên nước nhà.
Đã vỡ òa trong hạnh phúc khi lần đầu tiên.
Trong lịch sử, U23 Việt Nam tiến vào.
Trận chung kết của giải vô địch U23 châu Á.
Việc U23 Việt Nam vượt qua.
U23 Qatar tại trận bán kết.
Năm nay là một kỳ tích.
Và khiến cho những cổ động viên nước nhà phấn khích.
Trận đấu cuối cùng của giải vô địch.
U23 châu Á, đội tuyển U23 Việt Nam.
Sẽ gặp một trong hai đội tuyển.
Là U23 Uzbekistan hoặc U23 Hàn Quốc.
Chúc cho đội tuyển của chúng ta.
Tiếp tục giữ vững phong độ và giành chiến thắng.
Để câu chuyện cổ tích giữa thời hiện đại.
Tiếp tục được viết nên.
Thưa quý vị, trước đó để bảo đảm an toàn.
Tuyệt đối cho mọi hoạt động cổ vũ.
Ủng hộ của người dân trước, trong và sau.
Trận bán kết của đội tuyển U23 quốc gia.
Cũng như tiếp tục bảo đảm an ninh trật tự.
Và an toàn giao thông trong dịp cao điểm.
Tết Nguyên đán và lễ hội xuân hai nghìn hai mươi.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đã có công điện đề nghị Bộ Công an.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Thông tin.
Và Truyền thông và Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc.
Trung ương thực hiện các nội dung sau.
Chỉ đạo lực lượng công an phối.
Chặt chẽ với thanh tra giao thông vận tải và các lực lượng chức năng.
Liên quan tăng cường thực hiện các giải pháp.
bảo đảm an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Tổ chức điều tiết, hướng dẫn phân luồng.
Các hoạt động cổ vũ diễn ra trên các tuyến giao thông.
và các khu vực công cộng.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Mọi tổ chức cá nhân lợi dụng tình hình.
Gây mất an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Đặc biệt là các hành vi đua xe và tổ chức đua xe trái phép.
Các hành vi cổ vũ quá khích phản cảm.
Trái thuần phong mỹ tục.
Có phương án sẵn sàng giải tỏa.
Cứu nạn kịp thời khi xảy ra sự cố.
Trước, trong và sau khi diễn ra trận thi đấu.
Tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Thực hiện các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
và lễ hội xuân hai nghìn mười tám
Theo công điện số 1882 CDTTG.
Ngày 8 tháng 12 năm 2000.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là các hành vi điều khiển.
Phương tiện vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Tốc độ và tải trọng phương tiện.
Chỉ đạo các cơ quan truyền thông.
Báo chí ở trung ương và địa phương.
Tăng cường tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Tham gia cổ vũ ủng hộ đội tuyển U23 quốc gia.
Với khí thế vui tươi phấn khởi.
Và có văn hóa, lên án và tuyệt đối.
Không ủng hộ việc thực hiện các hành vi.
Vi phạm quy định pháp luật về an ninh trật tự.
Và an toàn giao thông cũng như các hành vi.
Quá khích, phản cảm, trái thuần phong.
Mỹ tục và truyền thống văn hóa dân tộc.
Tiếp nối chương trình.
Lễ trao tặng huân chương và danh hiệu vinh dự nhà nước.
Lai Châu tăng cường công tác phòng.
Chống buôn lậu và gian lận thương mại qua cửa khẩu.
Thưa quý vị, hôm nay từ Văn phòng Chủ tịch nước.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã thay mặt Chủ tịch nước.
Quyết định và trao huân chương lao động hạng nhì.
Cho Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đào Ngọc Dung.
Vì những thành tích nổi bật trong công tác chỉ đạo.
Điều hành hoạt động của bộ.
Quyết định trao huân chương lao động hạng nhì.
Của Chủ tịch nước đối với Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã thể hiện sự ghi nhận.
Những đóng góp tích cực sâu sát của Bộ trưởng.
Đối với các hoạt động của Bộ trong năm qua.
Đặc biệt là hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Năm 2017 đã đem lại kết quả ấn tượng.
Nhân dịp này.
Chủ tịch nước cũng khen thưởng.
Huân chương Độc lập, Huân chương Lao động.
Cho một số cán bộ lãnh đạo cục vụ thuộc bộ.
Đã có thành tích xuất sắc trong năm qua.
báo cáo tổng kết công tác người có công năm hai nghìn mười bảy

Của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho thấy.
Công tác triển khai thực hiện chính sách ưu đãi.
Cho người có công với cách mạng.
Đã đạt được kết quả như kế hoạch đề ra.
Đặc biệt đã giải quyết căn bản 100% hồ sơ tồn đọng.
Về xác nhận công nhận người có công.
Năm 2017 là năm kỷ niệm 70 năm.
Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Đối với toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Đánh dấu chặng đường 70 năm.
Thực hiện chính sách do Đảng và Nhà nước quy định.
Về thương binh, liệt sĩ và người có công.
Chính vì thế.
Đây cũng là năm mà hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Được thực hiện một cách toàn diện.
Và triển khai mạnh mẽ.
Thực hiện chỉ thị 14 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Và chỉ đạo của Thường vụ Quốc hội.
Cũng như Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Với chủ trương.
Là thực hiện tốt nhất.
Cái năm đền ơn đáp nghĩa.
Nhân kỷ niệm 70 năm.
Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Ngành Lao động Thương binh Xã hội.
Đã phối hợp với.
các cấp các ngành
và các bộ
Các cấp các ngành.
Và các địa phương.
Triển khai đồng bộ, sâu rộng.
Tất cả các hoạt động.
Kỷ niệm 70 năm.
Và coi đây là một cái dấu ấn.
Một cái tri ân đối với người có công.
Của đất nước.
Đặc biệt, năm hai nghìn.
Đã giải quyết căn bản một trăm linh.
Hồ sơ tồn đọng về xác nhận.
Công nhận liệt sĩ, thương binh.
Và người đang hưởng chế độ bệnh binh.
Kịp thời động viên thân nhân và gia đình thân nhân.
Người có công.
Từ cuối năm 2018.

Bộ trưởng và Ban cán sự Đảng.
Đã chỉ đạo.
Nghiên cứu xây dựng.
Kế hoạch hoạt động.
Kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Và lấy cái nhiệm vụ.
Giải quyết hồ sơ tồn đọng.
Là nhiệm vụ trọng tâm.
Tiếp nối những kết quả nổi bật.
Của năm 2017.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Sẽ tiếp tục đẩy nhanh tiến độ giải quyết.
Hồ sơ tồn đọng sau chiến tranh.
Cho lực lượng thanh niên sung phong.
Thực hiện đề án tìm kiếm.
Quy tập hải cốt, xác định danh tính.
Liệt sĩ thiếu thông tin.
Nghiên cứu, ban hành pháp lệnh thay thế.
Pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng.
Vào dịp đầu năm, lượng hàng hóa.
Xuất nhập khẩu qua cửa khẩu lớn.
Vì vậy, Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu.
Ma Lù Thàng, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đã chủ động phối hợp chặt chẽ với các lực lượng.
Chức năng như hải quan, biên phòng.
Triển khai nhiều giải pháp đồng bộ.
Để ngăn chặn tình trạng hàng nhập lậu qua biên giới.
Hạn chế tối đa hàng giả, hàng nhái.
Hàng kém chất lượng nhập khẩu vào nội địa.
vào những ngày đầu năm hai nghìn mười tám
Lượng hàng xuất nhập khẩu qua cửa khẩu.
Ma Lù Thàng, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Rất nhộn nhịp. Đây cũng là dịp.
Mà các lái buôn đầu nậu lợi dụng.
Trà trộn tuồn hàng cấm, hàng lậu.
Kém chất lượng vào nội địa. Trước tình hình đó.
Ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu.
Ma Lù Thàng đã phối hợp chặt chẽ với các lực.
Liên ngành tại khu kinh tế như biên phòng, hải quan.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Hàng hóa, phương tiện xuất nhập khẩu.
Xuất nhập cảnh, kiểm soát chặt chẽ tình hình.
Dịch bệnh và công tác an toàn vệ sinh thực phẩm.
Dưới sự chỉ huy chỉ đạo của.
Đảng ủy Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh.
Cùng Đảng ủy chỉ huy đồn biên phòng cửa khẩu Ma Lù Thàng.
Chúng tôi đã tăng cường.
Công tác phối hợp với các lực lượng đóng chân trên địa bàn.
Triển khai kế hoạch.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Hoạt động xuất nhập khẩu đối với người.
Phương tiện ra khu biên giới để phòng chống.
Những hoạt động là buôn pháo lậu.
Buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng.
qua biên giới trong năm hai nghìn mười bảy
Các lực lượng liên ngành đã tuần tra kiểm soát.
Xử lý tiêu hủy 2.000 con gà giống.
Thu giữ 4 kg pháo nổ.
Kịp thời xử lý, không để tình trạng.
Buôn lậu, hàng giả, hàng gian lận thương mại.
Tái diễn. Bên cạnh đó, các lực lượng.
Chức năng cũng đã tiến hành khử trùng.
Trên 3.000 lượt phương tiện, kiểm dịch.
100.000 tấn hàng hóa trên
Tấn động vật và hơn 46.

Những cái ngày cuối năm là.
Dịp mà vào mùa khô cho nên.
Chúng tôi cũng xác định là những cái ngày cuối năm.
Là cái lượng hàng hóa qua lại nó sẽ có.
Tăng cao. Cho nên chúng tôi đã.
Họp và chỉ đạo các lực lượng là tăng cường.
Chỉ đạo cán bộ.
Của các lực lượng là ra quân.
Để như vậy là tăng cường kiểm tra.
Và làm việc 24 trên 24.
Giờ trên ngày để tích cực công tác phòng chống buôn lậu cũng như là công tác kiểm dịch các loại dịch qua lại cửa khẩu. Những ngày này lượng hàng hóa xuất nhập khẩu lớn, đây là dịp để các đối tượng lợi dụng trà trộn, nhập lậu các mặt hàng cấm trong dịp Tết Nguyên đán như.
Pháo, thuốc nổ, gia cầm và hàng đông lạnh. Vì vậy, lực lượng chức năng tại khu kinh tế cửa khẩu sẽ tiếp tục tăng.
Cường công tác phối hợp để kiểm tra kiểm soát, xử lý nghiêm các đối tượng cố tình có hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, qua đó góp phần hạn chế thấp nhất hàng hóa nhập lậu.

công tác kiểm dịch các loại dịch
Tuy nhiên, lập trường chính thức được đưa ra sau cuộc họp lại đơn.
Cũng cho biết hai cơ quan lập pháp hiện được.
Giao nhiệm vụ phân tích tình hình hiện tại.
Một cách chính xác và chuẩn bị cụ thể.
Cho tương lai chung. Hiệp ước Elysee.
được ký ngày hai mươi hai tháng một năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Được xem là đã dựng nền móng.
Trong quá trình cải thiện quan hệ Pháp Đức.
Và sự hội nhập của châu Âu.
Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đã chính thức ký ban hành các biện pháp ngắn hạn.
Nhằm tài trợ cho hoạt động của chính phủ.
Liên bang cho tới ngày 8 tháng 2.
Động thái chấm dứt việc chính phủ nước này.
Tiếp tục phải đóng cửa sau 3 ngày ngừng hoạt động. Cùng với việc hàng trăm nghìn viên chức liên bang sẽ quay trở lại làm việc sau khi nghỉ phép ngày 22 tháng 1, việc Tổng thống Donald Trump ký ban hành thành luật dự luật trên cũng cho phép các
hợp tác không thể ra hạn do những bất đồng
Theo giờ địa phương và đã không thể gia hạn do những bất đồng giữa Tổng thống Donald Trump và phe Dân Chủ.
Xung quanh vấn đề nhập cư.
Nguy cơ chính phủ phải đóng cửa đã trở thành.
Nỗi ám ảnh trong các cuộc thương lượng.
Về ngân sách tại Quốc hội Mỹ.
Khi trong lịch sử Mỹ từng ghi nhận.
Chính phủ đã phải đóng cửa vài lần.
Trong khuôn khổ chuyến công du tới Indonesia.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis.
Đã hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà.
Để thảo luận về hợp tác quốc phòng song phương.
Hai bên cũng đã thảo luận về hợp tác tình báo.
Theo cơ chế mà Mỹ đã thiết lập.
Với các nước đồng minh, bàn thảo về.
Thỏa thuận hợp tác quân sự và thông tin giữa hai nước.
Cũng như việc mua sắm trang thiết bị quân sự.
Hợp tác an ninh hàng hải và chống khủng bố.
Trước đó tối 22 tháng 1.
Bộ trưởng Mattis đã hội kiến với.
Ngoại trưởng Indonesia Retno Marsudi.
Trong cuộc hội kiến, bà Marsudi đã thông báo.
Lập trường của Indonesia về các vấn đề quốc tế.
Như cuộc xung đột Israel Palestine.
Và tình hình Afghanistan.
Trong chuyến thăm Indonesia kéo dài đến.
Ngày 24 tháng 1, Bộ trưởng Mattis sẽ hội.
Thống Indonesia Joko Widodo và Bộ trưởng Bộ Điều phối.
Về chính trị, an ninh và pháp luật.
Indonesia Wiranto. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của